Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước, trong dịp Tết cổ truyền dân tộc năm nay, các phạm nhân ở trong các trại giam vẫn được đón Tết trong không khí đầm ấm và vui tươi với đầy đủ vật chất và tinh thần.
Mặc dù là những đối tượng phạm tội đã từng khét tiếng một thời trong giới giang hồ, nhưng khi phải ngồi trong bốn bức tường trong các trại giam, các phạm nhân vẫn cảm thấy ân hận, nuối tiếc không khí của ngày Tết sum vầy bên gia đình.
Nắm bắt được tâm lý đó của những phạm nhân, các trại giam ở các tỉnh phía Nam đã chuẩn bị chương trình vui xuân đón Tết cho phạm nhân chu đáo, mang đậm hương vị của ngày Tết cổ truyền của dân tộc như cây mai, bánh chưng, bánh Tết, mâm ngũ quả. Năm nay chúng tôi thực hiện trên ba cái phương diện. Một là về cái chế độ thăm gặp thì chúng tôi đã tiếp đón và bố trí cán bộ để giải quyết kịp thời cho thân nhân gia đình đến thăm một cách nhanh gọn. Và.
Đảm bảo được theo chế độ tiêu chuẩn. Bên cạnh đấy thì còn cho gia đình và phạm nhân cùng có bữa cơm, gặp mặt, rồi thân nhân gia đình được tham quan nơi ăn chốn ở của phạm nhân đang chấp hành án để họ yên tâm hơn.
Trong những ngày Tết, các phạm nhân được vui chơi những môn thể thao như bóng đá, bóng chuyền, đá cầu, nhảy bao bố, kéo co, thi văn nghệ và mỗi môn thi đều có giải thưởng.
Bên cạnh đó, đồ ăn thức uống được tăng.
Gấp 4 lần so với những ngày thường. Chính những sự quan tâm sẻ chia đó của các trại đã góp phần giúp phạm nhân đỡ buồn tủi và cảm thấy ấm áp hơn trong những ngày Tết đến xuân về. Trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Hợi 2019 thì vừa rồi chúng tôi cũng đã đề nghị là 1.211 phạm nhân là giảm án, trong đó là có 196 phạm nhân là được giảm tha hết thời gian chấp hành án phạt tù để về ăn Tết cùng với gia đình.
Chế độ ăn uống.
Xin hứa sẽ cải tạo cố gắng hết sức và phấn đấu thi đua tốt hơn nữa để mong sớm được về đoàn tụ hạnh phúc gia đình và được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Thực hiện thông tư số 02 năm 2013 của Bộ Công an về giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho các phạm nhân.
Các trại giam của các tỉnh phía Nam đã giảm án cho hơn 10.000 phạm nhân.
Trong đó, hơn 2.000 phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Trở về đoàn tụ với gia đình trong dịp Tết năm nay.